Công ty trách nhiệm hữu hạn Green Farm Asia được xây dựng và đi vào hoạt động từ năm 2000.
Với diện tích hơn 100 hectare, quy mô chăn nuôi khoảng 80.000 con lợn.
Tuy nhiên hiện nay mới chỉ đi vào hoạt động ở quy mô khoảng 35.000 con.
Thì đơn vị này đã xả thải gây ô nhiễm môi trường.
Ảnh hưởng đến cuộc sống của nhân dân ở xã Cư Cơ Nia, huyện Cư Chút, tỉnh Đắk Nông.
Mới đây, trong quá trình sửa chữa xử lý sự cố hầm chứa chất thải.
Công ty đã xả trực tiếp nước phân lợn ra môi trường.
Làm ô nhiễm nước suối, ô nhiễm không khí trên diện rộng, khiến nhân dân vô cùng bức xúc.
Đây là khu vực công ty trách nhiệm hữu hạn Green Farm Asia.
Xả thải trước khi tràn ra suối Ea Die, nước có màu đen sẫm, bốc mùi hôi thối nồng nặc.
Người dân xã Cư Knia cho biết sau khi phát hiện nước suối chảy qua địa bàn có biểu hiện bất thường.
Nhiều khu vực trên dòng suối, ao nuôi cá của các hộ dân có nước trực tiếp chảy vào.
Xuất hiện tình trạng cá, tôm bị chết.
Theo dòng suối kiểm tra thì phát hiện nơi xuất phát của nguồn nước ô nhiễm.
Chảy ra từ trang trại nuôi lợn của công ty trách nhiệm hữu hạn Green Farm Asia. Cái công ty trại heo này nó quá phức tạp đi, nó hôi nhiều lúc ăn uống vừa đang ăn lại hôi bay gió về ấy. Tối ngủ cũng hôi mà thời gian này hôi nhiều lắm. Vâng, nó hôi nhiều mà có mùi khét, xong rồi đi lại bên kia, đi sang bên hồ bên kia đi cũng nước nhiều lúc nó ngập cái đường bên kia, cái cầu thì đi lại nó cũng khó, nước thì đen xì. Đi nhiều lúc hai đứa nó đi học ấy đi.
Việc người dân phản ánh nước suối Ea Die bị ô nhiễm, cá chết bất thường được chính quyền địa phương vào cuộc kiểm tra.
Nguyên nhân ô nhiễm ban đầu được xác định là do nước xả thải từ trang trại nuôi heo.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn Green Farm Asia tại thôn 8, xã Cư Cnia.
Đây là đơn vị xả thải gây ô nhiễm môi trường không khí.
Đang gây bức xúc cho nhân dân trong nhiều năm qua.
Sự việc xả thải trực tiếp ra môi trường lần này một lần nữa.
Cho thấy công ty chưa chấp hành tốt các quy định của pháp luật.
Đã có những cái kiến nghị trước các cái buổi tiếp xúc cử tri với đại biểu Hội đồng nhân dân các cấp.
Và kể cả vừa qua là tiếp xúc với đại biểu Quốc hội.
Thì cũng đã có ý kiến về vấn đề này.
Phần địa phương thì cũng trao đổi bằng điện thoại.
Mời cái người quản lý trại heo ra ủy ban để làm việc.
Nhằm làm sao để mà hạn chế được cái mức độ mùi hôi thối.
Và người quản lý của cái trại heo này thì cũng hứa là cam kết thế này thế khác.
Thế nhưng mà cái tốc độ là không giảm, mùi hôi thối là không giảm.
Hiện nay công ty đã cơ bản khắc phục và nước thải từ trang trại không còn chảy ra môi trường.
Tuy nhiên, việc chất thải tràn ra môi trường làm ô nhiễm nước suối của công ty này vẫn phải làm rõ.
Tiến hành xử phạt hành chính theo quy định của pháp luật.
Thứ nhất là phải có cái biện pháp sớm để hạn chế cái mùi hôi phát sinh từ nước thải chăn nuôi.
Thứ hai là xem những hộ dân là bị ảnh hưởng mà có thiệt hại thì phải tiến hành bồi thường.
Còn sau đó thì chúng tôi đã có giấy mời và yêu cầu công ty sẽ tiếp tục về làm việc với sở.
Thanh tra Sở Tài nguyên Môi trường để xem xét xử phạt hành chính.
Bởi vì đây là cái hành vi cố ý mà lại vi phạm các quy định về xả nước thải chưa đạt quy chuẩn môi trường.
Trong khi đó, công ty trách nhiệm hữu hạn Green Farm Asia lại cho rằng.
Công nghệ chăn nuôi lợn của đơn vị hiện nay là tiên tiến, hiện đại nhất Việt Nam.
Nước thải được vận hành theo hệ thống khép kín, gồm hệ thống hầm bioga công suất lớn.
Các hồ lắng, bộ lọc và tái sử dụng nguồn nước.
Với quy trình này, rất khó để gây ô nhiễm môi trường.
Dư luận mong rằng các cơ quan chức năng của tỉnh Đắk Nông cần tiếp tục vào cuộc một cách quyết liệt.
Để có biện pháp chấn chỉnh, khắc phục, xử lý tình trạng ô nhiễm, bảo đảm môi trường sống trong lành cho người dân.